Theo nhận định của một số chuyên gia y tế thế giới, sự xuất hiện biến thể Omicron có thể là dấu hiệu đầu tiên báo hiệu đại dịch COVID-19 sắp kết thúc.
Cụ thể, chuyên gia về các bệnh truyền nhiễm Vladimir Nikiforov thuộc Cơ quan Y tế Liên bang Nga cho biết.
Biến thể mới xuất hiện lần đầu tiên ở Nam Phi dễ lây lan hơn, song lại gây ra triệu chứng ít nghiêm trọng hơn.
Biến thể này không làm tổn hại phổi.
Tôi nghĩ đây có thể là tín hiệu cho thấy cơn ác mộng sắp kết thúc, cũng là dấu hiệu chỉ ra rằng coronavirus bắt đầu rút lui.
Theo chuyên gia này, Omicron có thể khiến COVID-19 trở thành mầm bệnh nhiễm trùng đường hô hấp theo mùa thông thường.
Quan điểm này đã được nhiều chuyên gia đưa ra trước đó.
Một nghiên cứu vừa được đăng tải trên tạp chí chuyên ngành khoa học Nature nhận định.
Trong tự nhiên không có gì là vô hạn, một lúc nào đó virus sẽ đạt ngưỡng lây nhiễm tuyệt đối.
Sau đó, đột biến mới không mang lại lợi thế lây nhiễm nữa.
Virus ổn định, biến chủng cuối cùng này sẽ chiếm ưu thế và trở thành chủng trội, trải qua các thay đổi nhỏ lẻ và không thường xuyên.
Trong khi đó, Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Nam Phi vừa công bố báo cáo sớm về tình hình dịch bệnh ở tỉnh Gauteng.
Nơi biến thể Omicron được phát hiện lần đầu tiên ở Nam Phi ngày 25 tháng 11.
Đáng ngạc nhiên là các bệnh viện ở Gauteng ghi nhận hầu hết bệnh nhân nhập viện do các bệnh khác.
Xét nghiệm dương tính với covid mười chín, không phải thở oxy, chỉ một số ít xuất hiện viêm phổi do covid hoặc cần chăm sóc kỹ.
Số phải nằm giường chăm sóc tích cực ICU càng ít hơn nữa.
Thời gian nằm viện trung bình của nhóm bệnh nhân nhiễm covid mười chín đợt này là 2,8 ngày.
Ngắn hơn so với 8,5 ngày của các đợt dịch trong 18 tháng trước ở cùng khu vực.
Nhiều bệnh nhân thậm chí không có bất cứ triệu chứng bệnh đường hô hấp nào, chỉ phát hiện ra bệnh do xét nghiệm tầm soát.
Một số chuyên gia cho rằng đây có thể là tín hiệu tốt.
Cho thấy virus cuối cùng sẽ phát triển theo hướng lành tính, giúp con người có thể sống chung an toàn với nó, giống như bệnh cúm thông thường.
Tuy nhiên, vào ngày 6 tháng 12, Giám đốc Viện Y tế Quốc gia Mỹ Francis Collins cảnh báo rằng.
Omicron có khả năng không phải là biến thể COVID-19 cuối cùng gây ra nhiều mối lo ngại.
Có khả năng đây không phải là biến thể mới nổi cuối cùng thu hút nhiều sự chú ý và mối lo ngại.
Virus SARS-CoV-2 có thể tiếp tục biến đổi từ virus corona ban đầu xuất hiện ở thành phố Vũ Hán, Trung Quốc.
Ông Collins cho biết.
Ông suy đoán rằng Omicron phát triển trong một người suy giảm miễn dịch bị nhiễm một biến thể virus SARS-CoV-2 khác.
Ông Collins cũng cảnh báo nếu chúng ta không xây dựng hệ thống bảo vệ miễn dịch toàn cầu, sẽ có một biến thể khác xuất hiện.
Được biết, trước khi xuất hiện Omicron, các nhà khoa học từng đặt câu hỏi liệu Delta có phải trạng thái đỉnh cao của nCoV.
Khi virus được tối ưu hóa và ít đột biến hơn trong tương lai.
Kể từ khi biến chủng Omicron xuất hiện, các nhà khoa học gấp rút tìm lời giải đáp cho hàng loạt câu hỏi: virus phát triển như thế nào?
Lây truyền ra sao và gây triệu chứng nghiêm trọng đến đâu so với biến chủng Delta.
Các chuyên gia giả thuyết Omicron đột biến từ động vật, phát triển ở người bị suy giảm miễn dịch hoặc hình thành tại khu vực ít được giải trình tự gen.
Phó giáo sư Darren Martin, nhà nghiên cứu thuộc Bệnh viện Truyền nhiễm và Y học phân tử tại Đại học Cape Town.
Cho rằng các protein virus đã hoạt động cùng nhau và tạo ra đột biến.
Trong gen S. Thay đổi này khiến nCoV lây nhiễm hiệu quả hơn.
Nhóm nghiên cứu cũng đưa ra ba giả thuyết về sự phát triển của Omicron.
Thứ nhất, biến chủng hình thành trong một khu vực ít được giải trình tự gen virus.
Người dân có điều kiện tiếp cận dịch vụ chăm sóc sức khỏe hạn chế.
Điều này có nghĩa là Omicron đã lưu hành tại Nam Phi hoặc một số quốc gia khác từ lâu mà không bị phát hiện.
Nam Phi hiện chỉ giải trình tự gen của 1% các mẫu bệnh phẩm thu thập được, trong khi tại Mỹ, con số là 3,6.
Không quốc gia nào ở châu Phi giải mã quá 5.
Trên thực tế, một số nhà sinh vật học tiến hóa cũng cho rằng biến chủng Omicron đã có mặt kể từ tháng 9 và lây lan trong vài tháng.
Song đây chỉ là giả thuyết.
Bộ Y tế Hà Lan ngày 30 tháng 11 cho biết biến chủng Omicron có thể đã xuất hiện ở nước này ít nhất 10 ngày trước khi có báo cáo từ Nam Phi.
Đây là bằng chứng cho thấy biến chủng đã đến châu Âu sớm hơn những gì được biết.
Trước đó, theo cơ sở dữ liệu toàn cầu GISAID, các ca nhiễm Omicron đầu tiên ở Nam Phi được lấy mẫu ngày 9 tháng 11 là hai người đàn ông ở Johannesburg.
Đến ngày 11 tháng 11, biến chủng lan sang Botswana. Tới ngày 26 tháng 11, Nam Phi mới phát cảnh báo về Omicron.
Giả thuyết thứ hai là nCoV tồn tại ở người bị suy giảm miễn dịch, chẳng hạn bệnh nhân HIV, trong thời gian dài, từ đó đột biến thành Omicron.
Đây là điều mà các chuyên gia Nam Phi đã lo ngại từ đầu đại dịch.
Khi bệnh nhân HIV sử dụng thuốc kháng virus đều đặn theo đơn, cơ thể họ gần như ngăn chặn hoàn toàn mầm bệnh.
Xong, ở người bệnh không được chẩn đoán, chưa điều trị hoặc không thể uống thuốc mỗi ngày.
HIV làm suy yếu hệ thống miễn dịch.
Nếu mắc COVID-19, cơ thể họ tốn vài tuần hoặc vài tháng để đào thải virus.
Trong thời gian đó, ncov có cơ hội đột biến.
Khi bệnh nhân có bệnh nền HIV lây COVID-19 cho người khác, biến chủng mới sinh sôi và lưu hành.
Tulio de Oliveira, điều tra viên chính của mạng lưới giám sát di truyền quốc gia cho biết.
Chúng tôi có lý do để tin rằng một số biến chủng đang xuất hiện ở Nam Phi liên quan trực tiếp đến HIV.
Giả thuyết cuối cùng là ncov tái lây nhiễm vào các quần thể động vật.
Sau đó đột biến và nhiễm trở lại cho người.
Christian Andersen, chuyên gia miễn dịch tại Viện Nghiên cứu Scripps nói.
Tình huống biến chủng xuất phát từ người suy giảm miễn dịch hợp lý, nhưng thực sự mà nói.
Tôi tin vào khả năng virus lây lan ngược từ người sang động vật, tiến hóa rồi lại truyền cho người.
Bởi một số đột biến của virus rất bất thường, tôi không nghĩ chúng ta nên loại bỏ kịch bản đó.
Các nhà khoa học ủng hộ giả thuyết này dựa trên một số đặc tính của ncov.
Đây là loại virus khá linh hoạt, có khả năng lây nhiễm cho nhiều loài động vật như chó, mèo, hổ, chồn, hươu đuôi trắng và cả con người.
Do vậy, ncov dễ dàng nhảy từ loài này sang loài khác.
Virus ban đầu xuất phát từ Vũ Hán, không lây nhiễm cho các con vật gặm nhấm.
Nhưng những biến chủng sau đó như alpha, beta, delta đều xuất hiện ở loài động vật này.
Tổ chức Y tế Thế giới và các chuyên gia y tế nhiều lần cảnh báo tình trạng bất bình đẳng về vaccine.
Cũng như việc một số quốc gia không đủ năng lực ứng phó dịch bệnh dễ khiến nhiều biến chủng xuất hiện.
Đến nay, dưới 7% trong số 1,2 tỷ người ở châu Phi chưa được tiêm chủng đầy đủ.
Quốc gia Đông Phi là Eritrea vẫn chưa có vaccine.
Nhóm nghiên cứu của giáo sư Martin cho biết, phát hiện mới của chúng tôi còn cần nhiều kết quả hơn nhằm kết luận giả thuyết nào là đúng.
Theo thống kê mới đây, những người chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Có nguy cơ cao nhiễm COVID-19 và tăng 14 lần nguy cơ tử vong nếu mắc bệnh.
Mặc dù việc tiêm vaccine phòng COVID-19 đã được khuyến cáo cho tất cả người dân.
Nhưng hiện tại, nhiều người vẫn còn nghi ngại khi tiêm.
Các chuyên gia cảnh báo nhập viện và tử vong do COVID-19 vẫn cao trong thời gian gần đây.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ.
Đến nay, có 69,5% dân số Hoa Kỳ đã nhận được ít nhất một liều vaccine phòng COVID.

Được tiêm đầy đủ và 18,7% đã được tiêm nhắc lại.
Tuy nhiên, CDC Hoa Kỳ cho hay, trong vòng 7 ngày gần đây,
Ước 92.800 trường hợp mắc bệnh, tăng 18% so với tuần trước.
Và khoảng 5.600 người mỗi ngày phải nhập viện do COVID-19, tăng 6% so với tuần trước.
Tỷ lệ tử vong hàng ngày trung bình trong 7 ngày là 1.000 người mỗi ngày.
Các chuyên gia cảnh báo số người mắc COVID-19 chưa được tiêm vaccine.
Vẫn đang tiếp tục gia tăng.
Thống kê tại bang New South Wales của Australia cho thấy.
Những người không tiêm vaccine phòng COVID-19 có nguy cơ phải điều trị trong phòng chăm sóc.
Và tử vong do COVID-19 cao nhiều lần so với những người đã tiêm vaccine.
Trong số 61.800 ca mắc bệnh được ghi nhận từ ngày 16 tháng 6 đến ngày 7 tháng 10.
Có tới hơn 63% chưa được tiêm vaccine phòng COVID.
còn số tử vong do covid mười chín ở những người chưa được tiêm vaccine trong phòng covid mười chín là một
Ở những người chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19 tại Thái Lan cũng tương tự.
Bộ Y tế Thái Lan cho hay, trong số 8.803 trường hợp tử vong do COVID-19.
Thì có tới 64,6% bệnh nhân COVID-19 là những người chưa được tiêm vaccine.
Tại nước ta, con số thống kê tại thành phố Hồ Chí Minh cho thấy tuần vừa qua đã có 151 người tử vong.
Trong số đó có 75% số ca tử vong là những trường hợp chưa tiêm mũi vaccine nào hoặc tiêm chưa đầy đủ.
Tiến sĩ Rochelle Walensky, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ cho biết.
Những người không được tiêm vaccine phòng COVID-19 có khả năng nhiễm COVID-19 cao hơn khoảng gần 6 lần so với những người đã được tiêm chủng.
Nguy cơ phải nhập viện cao hơn 9 lần và khả năng tử vong tăng 14 lần do các biến chứng liên quan đến COVID-19.
Hiện tại, có tới 47 triệu người Mỹ trưởng thành đủ điều kiện và hơn 12 triệu thanh thiếu.
Niên vẫn chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19 đầy đủ và đây là nhóm người có nguy cơ mắc COVID-19 cao nhất.
Nhiều chuyên gia nhận định, dịch COVID-19 hiện là mối đe dọa chủ yếu đối với nhóm chưa tiêm vaccine và để thoát khỏi đại dịch ngay lúc này là cần gia tăng tỷ lệ tiêm vaccine phòng COVID-19.